Tòa án nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt bị cáo Lương A Sáng, 40 tuổi.
trú tại thành phố Long Khánh, Đồng Nai, 16 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, Sáng và ông Lương Biên Cảnh, 44 tuổi, chú thành phố Long Khánh.
Có mối quan hệ là anh em họ.
Vào ngày 24 tháng 10 năm 2020, sau khi uống rượu, giữa Sáng và ông Cảnh xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Hậu quả khiến ông Cảnh tử vong, Sáng đến cơ quan công an đầu thú ngay sau đó.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt giữ đối tượng Nguyễn Tĩnh, 30 tuổi.
Trú tại xã Hòa Bình, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để điều tra hành vi giết người.
Nạn nhân vụ án là cha vợ của hung thủ.
Do xảy ra mâu thuẫn nên Tĩnh và vợ đã làm đơn ly hôn.
Trong thời gian chờ tòa xử ly hôn, vợ Tĩnh đưa con về sống ở nhà bố mẹ.
Chiều ngày 9 tháng 12, Tĩnh đến nhà bố vợ nhưng không gặp được con, cho rằng bị gia đình nhà vợ ngăn cản.
Sau đó Tĩnh rủ 6 đối tượng khác mang theo hung khí quay lại nhà bố vợ.
Tĩnh cầm dao xông vào nhà thì bị bố vợ và em vợ ngăn cản.
Đối tượng này dùng dao chém bố vợ làm nạn nhân tử vong.
Cơ quan công an đang tiến hành điều tra làm rõ và bắt giữ Tĩnh cùng các đối tượng liên quan đến vụ án.
Trong vòng 13 tiếng đồng hồ kể từ khi nhận được tin trình báo của người dân về việc bị kẻ gian đột nhập trộm kết sắt.
Công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Đã bắt khẩn cấp đối tượng Trần Đình Trọng Đức, trú tại phường Bảo An, thành phố Phan Rang Tháp Tràm.
Để điều tra và làm rõ về hành vi trộm kết sắt chiếm đoạt khoảng 50 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Đức khai nhận do có quen biết với nạn nhân nên chiều ngày 8 tháng 12.
Lợi dụng nạn nhân không có nhà, Đức đã đột nhập vào phòng ngủ của nạn nhân lấy trộm đi một két sắt.
Tiếp đó Đức đã đưa kết sắt trên đến bãi đất bỏ hoang tại phường Đài Sơn, thành phố Phan Rang Tháp Tràm.
Để đột phá và chiếm đoạt toàn bộ số tiền trong kết sắt.
Công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm đang hoàn tất hồ sơ xử lý Nguyễn Đình Trọng Đức theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, liên tiếp trong thời gian vừa qua, nhiều ổ nhóm tội phạm hoạt động có tổ chức cho vay lãi nặng.
Đã bị lực lượng cảnh sát hình sự đấu tranh bóc gỡ.
Qua các chuyên án này đã cho thấy khi lực lượng công an đấu tranh mạnh mẽ quyết liệt.
Nhưng do lợi nhuận lớn nên các đối tượng vẫn tìm đủ mọi cách để tiếp tục hoạt động.
Tín dụng đen với nhiều chiêu trò và thủ đoạn tinh vi nhằm đối phó với cơ quan chức năng.
Đồng thời khiến nhiều nạn nhân tiếp tục sập bẫy tín dụng đen.
Nhóm đối tượng này đã có sự dịch chuyển từ địa bàn phía Bắc vào phía Nam hoạt động.
Hầu hết các đối tượng quê tại Hải Phòng đã có tiền án tiền sự vào thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hoạt động tín dụng đen với quy mô lớn.
Băng nhóm này do đối tượng Đào Xuân Thắng, sinh năm 1990, đã có hai tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự cầm đầu.
Để che giấu hoạt động cho vay lãi nặng, Thắng đã thuê căn hộ trung cư để ở và hoạt động một cách kín đáo.
Tổ chức quảng cáo dịch vụ cho vay lãi trên mạng xã hội để thu hút khách vay.
Lập các nhóm Zalo để trao đổi công việc, cho vay, đòi nợ và siết nợ. Nạn nhân khi mà vay tiền của những đối
trước đó một ổ nhóm gồm mười ba đối tượng có bele dijk vào lĩnh vực đầu tiên để blue passing

Trước đó, một ổ nhóm gồm 13 đối tượng.
Có hoạt động cho vay lãi nặng tại địa bàn thành phố Hà Nội cũng đã bị Cục Cảnh sát hình sự xác lập chuyên án đấu tranh triệt phá.
Nhóm này do đối tượng Trần Trung, tức Trung Chọc, là đối tượng đã có hai tiền sự và một tiền án cầm đầu.
Các đối tượng trong ổ nhóm đều hoạt động theo sự phân công vai trò rõ ràng.
Khi khách hàng nào đến hạn mà chưa trả được nợ, Trung Chọc chỉ đạo đàn em đến tận nhà khách hàng.
Chửi bới, gây sức ép hoặc ngồi chây ì đến khi nào khách hàng trả tiền mới chịu về.
Theo từng nhiệm vụ phân công, Trung trả công cho đàn em từ 10 đến 30 triệu đồng một tháng. Đến cái thời hạn trả nợ thì các đối tượng này sẽ gọi điện nhắc nợ, gọi điện cho người thân, bạn bè là nói những cái lời lẽ rất là khó nghe, bức xúc và có thể là ghép những cái hình ảnh, thông tin bịa đặt, bôi nhọ cái người đi vay và đăng lên các cái tài khoản xã hội, nhắn tin cho bạn bè để làm sao gây sức ép cho người trả nợ. Ngoài ra thì các đối tượng này cũng
Sử dụng các đối tượng lưu manh côn đồ trong trường hợp mà cái người đi vay mà cố ý chây ì không trả nợ.
Thì các đối tượng này có thể là các đối tượng nghiện, các đối tượng có tiền án tiền sự.
Sẽ đến nơi làm việc, nơi ở của đối tượng để mà gây sức ép trả nợ.
Theo nhận định của Cục Cảnh sát Hình sự, thời gian tới, do tình hình khó khăn về kinh tế.
Người dân có nhu cầu vay vốn để phục vụ nhu cầu sinh hoạt, phục hồi sản xuất kinh doanh.
nhưng không đáp ứng được yêu cầu vay vốn của hệ thống ngân hàng.
Từ đó sẽ có xu hướng tìm đến các nguồn vay không chính thống, trong đó có tín dụng đen để vay tiền. Theo tôi thấy rằng các người dân khi mà có cái nhu cầu vay tiền thì không nên mà liên hệ với các đối tượng mà cho vay lãi nặng hoạt động theo tín dụng đen như thế này, vì có rất nhiều rủi ro mà nên.
Liên hệ ngay với các tổ chức tài chính, các ngân hàng để được hỗ trợ vay theo đúng quy định của pháp luật. Và Cục Cảnh sát cũng đề nghị là những khách mà đã vay tiền của các đối tượng mà cho vay lãi nặng này thì liên hệ ngay với Cục Cảnh sát Hình sự, phòng trọng án để cung cấp các thông tin và hỗ trợ trong quá trình giải quyết.
Từ đầu năm đến nay, công an các địa phương đã phát hiện và triệt phá gần 1.100 vụ.
Khởi tố hơn 500 bị can liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Dự báo hoạt động tín dụng đen tiếp tục có xu hướng phức tạp trong thời điểm cuối năm.
Cục Cảnh sát hình sự, công an các đơn vị địa phương đã lên phương án xử lý.
Nằm trong đợt cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán.
Thưa quý vị, với tinh thần dũng cảm, không ngại nguy hiểm, sáng hôm qua, cán bộ chiến sĩ thuộc Thủy đoàn.
Cục Cảnh sát Giao thông của Bộ Công an đã giải cứu thành công một người phụ nữ.
Có ý định tự tử đang vùng vẫy trên sông Đuống lên bờ an toàn.
Cụ thể, vụ việc xảy ra vào khoảng 9 giờ 20 phút sáng nay tại khu vực cầu Hồ.
Thuộc địa phận thị trấn Hồ, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Tổ công tác thuộc Thủy đoàn 1, Cục Cảnh sát Giao thông đang làm nhiệm vụ trên tuyến sông Đuống.
Thì nhận được tin báo có một người phụ nữ do buồn chuyện gia đình đã để lại một bức thư tuyệt mệnh.
Gửi cho bố mẹ rồi nhảy cầu tự tử.
Chứng kiến cảnh tượng trên, người đi đường đã hô hoán để cứu nạn nhân.
Không quản thời tiết lạnh giá, các cán bộ chiến sĩ của Thủy đoàn 1 đã nhanh chóng lao xuống sông giải cứu người phụ nữ.
Do tại khu vực chân cầu, nước chảy xiết tạo thành xoáy nên việc cứu nạn gặp nhiều khó khăn.
Sau khi cứu nạn thành công, cán bộ chiến sĩ thủy đoàn 1 đã đưa người phụ nữ gặp nạn đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa Ngã Tư Hồ.
Hiện tại, tâm lý nạn nhân đã ổn định. Thủy đoàn 1 đã làm thủ tục bàn giao nạn nhân cho gia đình.
Những năm qua, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại tỉnh Quảng Nam đã được lan tỏa rộng khắp.
Huy động sức mạnh toàn dân trong bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong đó hiệu quả phong trào gắn với các mô hình về an ninh trật tự được lực lượng công an chủ động xây dựng.
Với gia đình ông Trần Đăng Tuấn ở thôn 2 xã Bình Đào, tiếng loa đã trở thành quen thuộc gần chục năm nay.
Công an xã Bình Đào thông báo đề nghị bà con nhân dân trong xã chú ý bây giờ là 22 giờ để đề phòng và hạn chế thấp nhất tình hình trộm cắp, cướp giật và thiệt hại khác xảy ra cho gia đình và khu dân cư trên địa bàn xã. Riêng người dân Bình Đồ chúng tôi thấy là.

Rằng là không những xã Bình Lột mà nhiều xã trên huyện và trong tỉnh Quảng Nam này.
Chúng ta mở rộng cái mô hình này.
Bởi vì có tiếng loa an ninh á, thì làm nhắc nhở cho bà con mình á.
Thứ nhất là biết bảo vệ tài sản.
Thứ hai là chủ động.
Phòng chống được.
Trộm cắp và cái an ninh trật tự.
Ra đời từ năm 2014, mô hình tiếng loa an ninh ở xã Bình Đào.
Đã thực sự góp phần vào công cuộc giữ gìn bảo vệ an ninh trật tự ở địa phương.
Nhiều vụ trộm cắp tài sản công dân đã được phát hiện.
Tụ tập gây dối trật tự công cộng đã được ngăn chặn, khống chế.
Hay huy động người dân tham gia phòng cháy chữa cháy được nhanh chóng kịp thời.
Tất cả đều thông qua hệ thống tiếng loa an ninh này.
Đặc biệt từ khi lực lượng công an chính quy về xã.
Mô hình tiếng loa an ninh càng được củng cố và phát huy.
nhiều vụ trộm cắp tài sản công dân tham gia phòng cháy chữa cháy được nhanh chóng kịp thời

Không chỉ là phát đi thông tin, mô hình tiếng loa an ninh còn được vận dụng sáng tạo phù hợp với thực tế.
Với hệ thống tự động tiếp nhận thông tin từ điện thoại di động.
Và truyền tải phát ra hệ thống loa truyền thanh của xã.
Nhờ việc ứng dụng công nghệ tự động hóa mà mô hình tiếng loa an ninh càng phát huy tối đa vai trò.
Trong việc thông báo tin tức đến người dân, là cầu nối giữa lực lượng công an với nhân dân.
Huy động được sức mạnh tổng hợp của nhân dân trong việc tham gia phòng chống tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự.
Mô hình tiếng loa an ninh này thì cái tính năng của nó thì rất là nhiều.
Chúng ta cần phải sử dụng hết tính năng của nó thì để góp phần.
Cùng với huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam để mà thực hiện cái mô hình tiếng Lan này.
Ví dụ thì chúng ta bây giờ là đang thực hiện mô hình tiếng loa an ninh này trên địa bàn của từng xã.
Chưa có sự kết nối.
Nếu như trong thời gian đấy được sự thống nhất, được sự đồng thuận chung.
Thống nhất chỉ đạo chung thì có thể kết nối vùng đông hay là cả huyện Thăng Bình về một cái mô hình này.
Từ hiệu quả của mô hình.
Tiếng loa an ninh của xã Bình Đào, huyện Thăng Bình.
Đến nay, Công an Quảng Nam nhân rộng triển khai cho gần 100 xã trên toàn địa bàn tỉnh.
Và đã mang lại hiệu quả tích cực trong việc bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh, trưởng ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Vừa gửi thư khen các lực lượng ở Quảng Bình đã tham gia triệt phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt giữ hai đối tượng người nước ngoài có hành vi mua bán vận chuyển trái phép.
Viên ma túy tổng hợp từ Lào qua biên giới tỉnh Quảng Bình vào Việt Nam, qua biên giới tỉnh Quảng Bình.
Phó Thủ tướng Thường trực ghi nhận biểu dương thành tích xuất sắc của cán bộ chiến sĩ.
Bộ đội Biên phòng Quảng Bình, Hải quan tỉnh Quảng Bình và Công an tỉnh Quảng Bình.
Góp phần nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Hàng giả trong tình hình mới, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Mang lại sự bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cũng đề nghị cán bộ chiến sĩ Bộ đội Biên phòng Quảng Bình.
Cục Hải quan Quảng Bình, Công an tỉnh Quảng Bình tiếp tục nắm chắc tình hình.
Tăng cường công tác phối hợp, chủ động phòng ngừa, kịp thời phát hiện và tổ chức đấu tranh.
Ngăn chặn có hiệu quả đối với các tổ chức cá nhân có hành vi buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Trước đó vào lúc 6 h 30 phút ngày 21 tháng 11, tại khu vực suối Cạn, cách mốc 527 về phía Việt Nam.
Khoảng 300 mét thuộc bản.
Cha Lo, xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình, lực lượng đánh án ma túy Quảng Bình phát hiện.
Hai đối tượng là Kẹo La Khon Viên Khăm Parker sinh năm 1971 và Tích Sĩ Hạp Panya sinh năm 1900.
Cùng sinh sống tại huyện Thu Lạ Khôn, thành phố Viên Chăn, Lào, đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đưa vào nước ta tiêu thụ. Lực lượng đánh án đã siết chặt vòng vây, bắt giữ được các đối tượng.
Kiểm tra tại chỗ, cơ quan chức năng phát hiện kẹo La Khon Vin Khăn Pasert và tích sĩ Hạp Panya.
Đang gùi 304.000 viên ma túy tổng hợp. Để đánh thành công chuyên án này, nhiều cán bộ chiến sĩ tham gia chuyên án.
Đã phải mật phục nhiều ngày giữa rừng già sát biên giới, vô cùng khó khăn vất vả để theo dõi đối tượng.
Sau gần 30 giờ đồng hồ truy vết, giáo diết và sử dụng linh hoạt, hiệu quả các biện pháp nghiệp vụ.
Cùng với sự phối hợp hỗ trợ của Công an tỉnh Tiền Giang, Long An, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm.
Đã bắt được hung thủ của vụ án giết người xảy ra.
Tại xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn vào chiều ngày 6 tháng 12 năm 2021.
Trước đó, chiều ngày 6 tháng 12, chị Lê Thị Kim Cảnh, chủ nhà cho thuê, phát hiện chị Oanh sinh năm 1986.
Thuê nhà tại xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn, tp Hcm để mở quán bán cà phê, nằm bất động trên vũng máu.
Liền báo công an cùng với người dân đưa chị Oanh đi cấp cứu.
Tuy nhiên chị Oanh đã tử vong.
Ngay lập tức lực lượng công an vào cuộc điều tra vụ việc.
Qua hình ảnh trích xuất từ camera.
Và nhận dạng đối tượng nghi vấn có mặt tại quán cà phê trong thời gian xảy ra vụ án.
Công an nhanh chóng khoanh vùng và xác minh nhân thân lai lịch đối tượng tên Nguyễn Minh Ti.
sinh năm 1991, quê tỉnh Tiền Giang.
Các trinh sát phòng cảnh sát hình sự chia thành nhiều nhánh và phối hợp với các tỉnh Long An, Tiền Giang.
Truy xét theo dấu vết đối tượng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chiều ngày 7 tháng 12, trinh sát phát hiện đối tượng xuất hiện.
Tại thị trấn Thạnh Hóa, tỉnh Long An, liền tiến hành truy đuổi và bắt giữ đối tượng.
Tại cơ quan công an, Ti khai đến quán cà phê chị Oanh để uống cà phê kích dục.
Thấy chị Oanh đeo nhiều vàng trên người nên lấy con dao trong túi ra khống chế nạn nhân để cướp tài sản.
Nhưng do chị này chống cự nên Ti đâm vào hông rồi dùng khăn bịt miệng đến khi nạn nhân nằm bất động.
Ti lấy hết vòng vàng rồi bỏ trốn về Long An, bán tài sản được gần 8 triệu đồng để mua cạc chơi game.
Và mướn khách sạn ở thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sóc Sơn cho biết đơn vị vừa tạm giữ hình sự đối với hai đối tượng.
Trong đường dây trộm cắp xe máy liên tỉnh.
Điều đáng nói là hai đối tượng tuổi đời còn rất trẻ, không có việc làm ổn định.
Ham vui chơi nên đi trộm cắp xe máy lấy tiền tiêu xài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sóc Sơn vừa khởi tố hai đối tượng gồm Nguyễn Duy Tiến sinh năm 1996.
Và Trịnh Bá Nam sinh năm 1998, đều có hộ khẩu thường trú tại xã Kim Lũ, Sóc Sơn, Hà Nội.
Về tội danh trộm cắp tài sản. Cả hai đều có tiền án tiền sự về tội danh này, chưa được xóa án tích.
Không có công ăn việc làm, ham chơi đua đòi nên khi ra tù vẫn ngựa quen đường cũ.
Dạ, bọn em đi đường thấy người ta để sơ hở thì bọn em lấy.
Em ở ngoài cảnh giới em.
Đợi anh Tiến vào khoảng 3-4 phút là được một con xe ạ.
Bọn em bắt lên mạng rồi bọn em có người nào hỏi thì bọn em báo giá.
Nên bán xe thường là 5 7 triệu mới cả 10 triệu.
Người cảnh giới thì chuẩn bị một cái xe máy, còn em thì chuẩn bị một cái vam để phá khóa xe máy ạ.
Vì ham chơi, chơi trước thì bọn em gây ra trộm cắp.
Em biết là em gây ra cái này là.
Vi phạm trái pháp luật thì mong cơ quan điều tra và tòa án nhân dân huyện Sóc Sơn cho em mức án thấp nhất để em sớm trở về với gia đình và xã hội, để có làm việc có ích cho gia đình và xã hội ạ.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã thực hiện 4 vụ trộm cắp trên nhiều địa bàn khác nhau, trong đó có cả các địa bàn liên tỉnh.
Các đối tượng bây giờ rất là manh động, thực hiện không những là chỉ là người dân ở địa bàn này.
Của tất cả các địa bàn, chúng sẽ câu kết với nhau và đưa tang vật đi rất là nhanh.
Đồng thời thì các đối tượng phối hợp với nhau trộm cắp liên tỉnh có tổ chức.
Thì đối với cái tăng vật là xe máy thì rất là dễ tiêu thụ, cho nên là các đối tượng này tập trung chủ yếu vào những cái phương tiện đấy để trộm cắp.
Tuy nhiên, qua vụ án cũng cho thấy phần lớn các đối tượng trộm cắp tài sản, đặc biệt là trộm cắp xe máy thực hiện được hành vi.
Đều do.
Sự chủ quan lơ là mất cảnh giác của các chủ phương tiện.
Vì vậy, để hạn chế thấp nhất tình trạng mất trộm tài sản, đặc biệt trong dịp cuối năm.
Lực lượng công an kêu gọi người dân và các doanh nghiệp trong mọi lúc, mọi nơi hãy nâng cao ý thức tự phòng, tự quản và tự bảo vệ tài sản của mình.
Thưa quý vị, ngày 5 tháng 12 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phù Cừ nhận được tin báo của công an xã Đoàn Đào, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên.
Về việc tại quốc lộ 38B thuộc địa phận thôn Khả Duy, xã Đoàn Đào đã xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa một phương tiện hiện chưa xác định với xe đạp.
Hậu quả khiến cho nạn nhân đi xe đạp tử vong. Đối tượng gây tai nạn đã điều khiển phương tiện bỏ trốn khỏi hiện trường.
Sau 2 ngày vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã làm rõ đối tượng điều khiển phương tiện gây tai nạn là Bằng Văn Thêm, trú tại huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận vào khoảng 5 giờ ngày 5 tháng 12 năm 2021.
Thêm điều khiển xe đầu kéo kéo theo semi remote đến khu vực quốc lộ 38B thuộc địa phận thôn Khả Duy, xã Đoàn Đào.
Đã gây tai nạn cho một người phụ nữ điều khiển xe đạp đi cùng chiều.
Do sợ hãi, sau khi gây tai nạn, đối tượng đã điều khiển xe bỏ trốn khỏi hiện trường.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phù Cừ đang hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Bạch Thanh Cường, sinh năm.
Trú tại phường An Xuân, thành phố Tam Kỳ để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cường là đối tượng nằm trong chuyên án ma túy đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ điều tra.
Trước đó vào tối ngày 16 tháng 11, Bạch Thanh Cường mua lượng lớn ma túy về cất giấu trong phòng trọ.
Tại địa bàn phường An Sơn để sử dụng và bán lại cho các con nghiện trên địa bàn để kiếm lời.
Đến 23 h 30 phút cùng ngày, khi đối tượng bước ra khỏi phòng đi giao ma túy.
Thì bị các trinh sát ập vào khống chế bắt giữ.
Thu giữ trên người Cường có 13 viên ma túy tổng hợp, thuốc lắc, 3 gói ma túy loại ketamin.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp chỗ ở của Cường, công an phát hiện thu giữ thêm 169 viên thuốc lắc.
Hai gói ma túy loại ketamin và một gói ma túy loại methamphetamine.
Cùng nhiều tăng vật dùng để phân chia chất ma túy.
Cường là đối tượng có hai tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thủ đoạn rất danh mãnh, thường xuyên thay đổi nơi ở và địa điểm giao ma túy.
Cho công tác theo dõi điều tra gặp nhiều khó khăn.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Thân Thị Yến Hằng Nga sinh năm 1972.
Chú ở xã An Khánh, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Đã bị công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó, Công an thị xã Duy Tiên nhận được đơn trình báo của một số người dân.
Trên địa bàn thị xã Duy Tiên.
Và huyện Lý Nhân bị một đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng cách kêu gọi tham gia đầu tư dự án an sinh xã hội, xử lý tiền di sản chiến tranh.
Và cho tiền từ thiện có lợi nhuận cao.
Tuy nhiên, sau khi chuyển tiền, đối tượng đã không thực hiện đúng cam kết và cắt đứt liên lạc.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an làm rõ và bắt được đối tượng Thân Thị Yến Hằng Nga.
Là thủ phạm gây ra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên.
Qua đấu tranh, Nga khai nhận do cần tiền kinh doanh, buôn bán tiền ngoại tệ.
Nên tự nghĩ ra dự án an sinh xã hội, xử lý tiền di sản chiến tranh và cho tiền từ thiện.
Để kêu gọi người dân tham gia đóng góp.
Từ tháng 1 năm 2019 cho đến tháng 4 năm 2021, Nga đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của 70 bị hại trên các địa bàn tỉnh Hà Nam, Hưng Yên, Hòa Bình và thành phố Hà Nội.
Với tổng số tiền trên 2,6 tỷ đồng.
Sáng nay, Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Đinh Văn Quốc.
Tuổi, chú thành phố Đà Nẵng để điều tra về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó vào khoảng 10 h 30 phút ngày 16 tháng 11, lợi dụng nhà kho của công ty Bách Trí Việt.
Không có người trông coi, Quốc đột nhập vào lấy đi 6 bó nhôm đặc dài 3 mét, chất lên xe bò đã thuê.
Trước đó trở đến điểm thu mua phế liệu bán lấy 6 triệu đồng. Thấy dễ dàng kiếm tiền nên liên tiếp.
Vào hai đêm 17 và 18 tháng 11, Quốc tiếp tục thực hiện nhiều lần đột nhập vào kho hàng trên, lấy đi tổng cộng
Bó nhôm bán được 30 triệu đồng. Ngay khi tiếp nhận trình báo của phía chủ kho hàng, qua các biện pháp.
Nghiệp vụ, đội cảnh sát hình sự công an quận Sơn Trà đã lần ra dấu vết đối tượng tình nghi.
Chính là Đinh Văn Quốc. Đến đêm ngày 30 tháng 11, khi Quốc thuê xe bò kéo đến khu vực nhà kho công ty.
Bách Trí Việt để thực hiện cậy cửa mở kho, ngang nhiên lấy đi 7 bó nhôm gồm 100 cây nhôm đặc.
Cũng là lúc các trinh sát xuất hiện và bắt quả tang. Theo thống kê, phía công ty Bách Chí Việt.
Số nhôm bị mất trộm trị giá gần 100 triệu đồng. Hiện Quốc đang bị tạm giam với thời hạn là 2 tháng.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.